Sáng nay, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cùng các đơn vị chức năng đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý chủ một xưởng cưa hoạt động không phép tập kết gỗ trên 12 mét khối gỗ lậu.
Xưởng cưa này do ông Hoàng Văn Hoa trú tại thôn 2 thị trấn Ea Súp, tổ công tác phát hiện bên trong xưởng có 231 lóng gỗ tròn dài.
Và 4.640 thanh gỗ đã được cưa xẻ thành phẩm với tổng khối lượng trên 12 mét khối, chủ yếu là gỗ dầu và căm xe.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Hoa không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc số gỗ trên.